Tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Thời gian gần đây, trên một số địa bàn của thủ đô Hà Nội xuất hiện các đối tượng dùng thủ đoạn nhờ chuyển đồ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các em học sinh sinh viên.
Đáng chú ý là nhiều em đã bị lừa mất cả điện thoại di động và những tài sản có giá trị chỉ vì những lời nhờ vả tưởng chừng như hết sức đơn giản.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây để nắm rõ hơn về phương thức thủ đoạn này.
Một lúc thì người đàn ông đấy mới để cho em tăng phần tin tưởng hơn thì đã đưa cho em một cái chìa khóa xe của anh ấy để gọi là làm tin. Thì lúc đấy em ấy cũng có phần nào em tin tưởng hơn. Thì lúc đấy em ấy cầm bọc hàng đấy và em đi giao. Thì lúc mà đến địa điểm giao hàng thì em lại không thấy một ai cả. Thế em lúc đấy em rất là sợ. Thế em mới chạy vội lại về chỗ điểm ban đầu kia thì lại thấy anh ấy không còn đấy nữa. Và lúc đấy thì em chợt nhận ra là em đã bị lừa.
Không chỉ riêng em học sinh này, với thủ đoạn tương tự, nhiều em học sinh trên địa bàn Hà Nội đã sập bẫy lừa của các đối tượng.
Từ tháng 11 năm 2020, Công an quận Thanh Xuân nắm bắt thông tin về việc một số em học sinh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn, các đối tượng lạ mặt tiếp cận các em học sinh đi một mình trên đường và nhờ giao đồ lấy đồ hộ.
Rồi sẽ trả công từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng.
Nguyên nhân của cái việc lừa đảo này thì chủ yếu là xuất phát từ cái việc mà nhẹ dạ cả tin của các em học sinh.
Thứ hai nữa là các đối tượng này cũng nhằm vào những cái học sinh, sinh viên mà có sử dụng những cái điện thoại hoặc là xe là có giá trị về mặt tài sản có giá trị để chiếm đoạt.
Có thể thấy, hình thức lừa đảo nhờ giao đồ rồi chiếm đoạt tài sản là không mới.
Tuy nhiên, với một số học sinh, đặc biệt là những bạn.
Do vậy, từ các gia đình, nhà trường cần tăng cường tuyên truyền thủ đoạn của tội phạm để chính các em học sinh, sinh viên có ý thức cảnh giác.
Với một sinh viên năm nhất như em thì cái số tiền đấy nó cũng khá là lớn.
Nhưng nếu mà bảo nhờ em là chuyển hộ một thứ đồ gì đó mà em không biết chắc chắn nó là cái gì thì em sẽ không chuyển.
Tại vì em cũng đọc một số bài báo và một số thông tin thì rất là dễ bị lừa.
Công an quận Thanh Xuân ở đây là trực tiếp là đội hình sự đã phối hợp với cả các đơn vị khác để tổ chức cái việc một là tuyên truyền phòng ngừa về phương thức thủ đoạn của cái tội phạm lừa đảo này.
Đối với cả các em học sinh thì là không nên tin tưởng vào những cái người lạ khi họ tiếp cận, và đặc biệt là không nên trao tài sản cho những cái người lạ.
Với những cái trường hợp mà người ta nói là có quen với cả phụ huynh học sinh hoặc với cô giáo thì cần phải có sự kiểm tra trước khi mà nghe theo hoặc là thực hiện theo yêu cầu của những cái người đấy.
Thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các em học sinh sinh viên cũng là lời cảnh báo các gia đình không nên trang bị cho con những vật dụng hay điện thoại đắt tiền khi đến trường.
Đồng thời, thường xuyên cảnh báo các thủ đoạn lừa đảo mới và ngày càng tinh vi của các đối tượng tội phạm.
Thông tin đang được dư luận hết sức quan tâm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã xác nhận.
Vào ngày hôm qua 14 tháng 1.
Tại khu du lịch đảo Ngọc Xanh đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng làm một học sinh tử vong và hai em khác bị thương nặng.
Cụ thể vào trưa ngày 14 tháng 1 tại khu du lịch đảo Ngọc Xanh.
Khi một nhóm người đang ngồi chơi trên tàu lượn siêu tốc thì bất ngờ xảy ra sự cố, khiến người chơi rơi xuống đất.
Hậu quả đã khiến một học sinh tử vong, hai em khác bị thương nặng và đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân, xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết đây là nhóm học sinh của trường Trung học phổ thông Đông Anh, Hà Nội đang tham gia buổi dã ngoại thì xảy ra tai nạn.
Liên quan đến vụ việc này thì ngày hôm nay, ông Dương Quốc Lâm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ cho biết.
Đã tạm đình chỉ hoạt động của khu du lịch đảo Ngọc Xanh tại thị trấn Thanh Thủy do để xảy ra sự cố trên.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Sáu đối tượng nhập cảnh trái phép vào Việt Nam tại khu vực mốc 792.
Cánh gà bên trái của cửa khẩu quốc tế Bờ Y vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y, Bộ đội biên phòng tỉnh Kon Tum phát hiện bắt giữ.
Qua khai báo, 6 đối tượng gồm Võ Văn Liêu, Võ Văn Thao, Đậu Xuân Chánh, Lê Văn Hiếu đều thường trú tại xã Diễn Lâm, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Thái Thị Thu và Nguyễn Văn Thìn đều thường trú tại xã Diễn Liên, huyện Diễn Châu.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Con Tum đã tiến hành lập văn bản xử lý vụ việc và đưa các đối tượng về khu cách ly theo đúng quy định. Bỏ hết đồ trong túi ra.
Cùng với các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự thì trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 trong khu vực và trên thế giới còn diễn biến phức tạp.
Công tác kiểm soát tuyến biên giới, ngăn chặn nhập cảnh trái phép càng phải quyết liệt hơn nữa để đề phòng các nguy cơ nguồn bệnh xâm nhập.
Cũng liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thì vào chiều ngày hôm qua.
Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 do Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm kiểm tra công tác phòng chống dịch tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành và một số cơ sở cách ly trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Thời gian qua, tỉnh Lào Cai đã quyết liệt tập trung mọi nguồn lực cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh đã kiểm soát tốt tình hình, không để dịch bệnh bùng phát, lây lan trong cộng đồng.
Thăm kiểm tra tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành và một số cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở cách ly ở tỉnh Lào Cai.
Thay mặt Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống COVID-19, Thứ trưởng Bộ Y tế đánh giá cao sự chủ động, nỗ lực của tỉnh Lào Cai.
Trong thực hiện nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Dịp Tết Nguyên đán cổ truyền đang đến gần, do đó đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống COVID-19 cũng nhận định.
Đây là thời điểm mà hoạt động xuất nhập cảnh trái phép sẽ diễn ra mạnh mẽ.
Vì vậy, tỉnh Lào Cai không được lơ là chủ quan, cần tăng cường hơn nữa công tác quản lý hoạt động xuất nhập cảnh, không để dịch bệnh lây lan vào nội địa nước ta.
Phần cuối như thường lệ là thông tin dự báo thời tiết. Xin kính chào quý vị và các bạn. Khối không khí lạnh suy yếu nên các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ thời tiết ấm dần trong hôm nay và ngày mai, với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức là từ 19 đến 22 độ. Sau đó từ đêm ngày 16 sang ngày 17 tháng 1, khi gió mùa tràn về thì trời có mưa rải rác và nhiệt độ giảm nhanh, rét đậm rét hại xuất hiện trở lại. Trước sự thay đổi liên tục của
Tiết, quý vị chú ý trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe. Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai trời còn tạnh ráo và có nắng, với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 20 đến 23 độ, có nơi còn trên 23 độ, thời tiết ấm áp.
Tuy nhiên là từ ngày 17 tháng 1, gió mùa tràn về thì trời cũng chuyển mưa rải rác và nhiệt độ giảm sâu, trời chuyển rét đậm rét hại.
Sang ngày 18 tháng 1, do khối không khí lạnh khô bao trùm toàn khu vực, thời tiết chuyển sang trạng thái là khô ráo.
Nhưng nhiệt độ thì vẫn ở mức thấp. Khu vực Trung Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong chiều tối nay và ngày mai, thời tiết chủ yếu là có mưa vài nơi và nhiệt độ cũng sẽ có xu hướng tăng nhẹ, trời chỉ rét về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày 17 sang ngày 18, khu vực sẽ xuất hiện mưa trở lại do tác động của gió đông bắc mạnh tầng thấp kết hợp với địa hình.
Nhiệt độ theo đó thì cũng giảm trở lại, trời rét sâu, có nơi rét đậm rét hại.
Với các tỉnh ở phía Nam đèo Hải Vân, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời cũng chuyển mưa từ ngày 17 khi gió mùa tăng cường. Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to ở phía bắc khu vực. Do có mưa và tác động của khối không khí lạnh nên nhiệt độ tại đây giảm nhẹ.
với các tỉnh ở phía nam đèo hải vân trời cũng chuyển mưa giảm sâu có nơi rất đậm rất hại
Nhiệt độ cao nhất là từ 25 đến 28 độ.
Về đêm thì kết hợp với điều kiện địa hình nên nhiệt độ giảm thấp xuống dưới ngưỡng là 18 độ, trời rét vào thời điểm đêm và sáng.
Nên quý vị cần mặc áo ấm khi muốn đi ra ngoài vào đêm và sáng sớm.
Với các tỉnh thành miền Nam, thời tiết cũng se lạnh vào đêm và sáng.
Do đó mà trưa chiều trời có nắng với nhiệt độ tăng lên mức là từ 29 đến 32 độ.
Mưa ít có khả năng xảy ra nên nhìn chung là thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật và vui chơi của người dân.
Trong những ngày cuối tuần tại mảnh đất phương Nam.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.